Sau thời gian cách ly xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày này, các khu du lịch biển tại tỉnh Quảng Trị đã bắt đầu đón khách trở lại.
Để giúp du khách yên tâm đến với các bãi biển, chính quyền cũng như người dân ở tỉnh Quảng Trị.
Đã triển khai nhiều biện pháp bảo đảm an toàn, nhất là phòng chống dịch COVID-19.
Quảng Trị có chiều dài bờ biển hơn 75 km với nhiều bãi tắm đẹp, hoang sơ, nước trong, cát mịn.
Như Cửa Việt, Cửa Tùng, Gio Hải, Mỹ Thủy, Triệu Lăng, Mũi Trèo.
Bước vào mùa du lịch biển, các khách sạn cũng như chính quyền địa phương ở ven biển.
Đã triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn, phòng ngừa dịch bệnh.
quảng trị có chiều dài bờ biển hơn bảy mươi năm km với nhiều bãi tắm đẹp hoang sơ nước trong cát mịn
như cửa tùng do hải mỹ thủy triệu lăng mũi trèo
bước vào mùa du lịch biển các khách sạn cũng như chính quyền địa phương ở ven biển

quảng trị có chiều dài bờ biển hơn bảy mươi năm km với nhiều bãi tắm đẹp hoang sơ nước trong cát mịn

Tỉnh Quảng Trị phấn đấu đến năm 2020, tổng thu từ ngân sách du lịch đạt hơn 170 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên do dịch Covid xảy ra nên lượng du khách đến với Quảng Trị có giảm.
Để đạt được mục tiêu trên, tỉnh và ngành du lịch đang tập trung đầu tư một số dự án phát triển.
tại các khu du lịch
Du lịch biển, từng bước đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương trong những năm tiếp theo.